Xin chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn đến với chương trình sự kiện chính trị tuần từ ngày 5 tháng 6 tới ngày 11 tháng 6 năm 2017 của truyền hình Nhân dân.
Hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Lễ tuyên dương điển hình tiên tiến toàn quốc năm 2017.
Tổng thống Cộng hòa Séc thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Nhật Bản.
Nhận lời mời của Chủ.
Tịch nước Trần Đại Quang, Tổng thống Cộng hòa Séc Milos Zeman và phu nhân.
Sang thăm Việt Nam cấp nhà nước từ ngày 6 đến ngày 8 tháng.
Sáng ngày 7 tháng 6 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã chủ trì lễ đón trọng thể.
Tổng thống Milos Zeman và phu nhân sang thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Sau lễ đón, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có cuộc hội đàm với Tổng thống Cộng hòa Séc Milos Zeman.
Tại cuộc hội đàm, hai nhà lãnh đạo đã thông báo cho nhau về tình hình mỗi nước.
Trao đổi về các biện pháp cụ thể thúc đẩy hợp tác song phương.
Và về các vấn đề khu vực cũng như quốc tế mà hai bên cùng quan tâm.
Lãnh đạo hai nước hoan nghênh và tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp Séc đầu tư vào Việt Nam.
Trên các lĩnh vực Séc có thế mạnh và Việt Nam có nhu cầu như năng lượng, môi trường, công nghiệp hỗ trợ.
Kết cấu hạ tầng, chế tạo máy, thiết bị y tế, chế biến thực phẩm, nhất trí thúc đẩy hợp tác.
Trên các lĩnh vực quan trọng khác như giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ, văn hóa du lịch, y tế, môi trường, lao động, quốc phòng an ninh.
Đó là hiệp định về chuyển giao người bị kết án, phạt tù, thỏa thuận về hợp tác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Đánh giá chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng, góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Cộng hòa Séc.
Tổng Bí thư hoan nghênh kết quả hội đàm giữa Tổng thống và Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nhấn mạnh qua 67 năm kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao, quan hệ hai nước đang ở thời kỳ phát triển tốt đẹp.
Tổng Bí thư đề nghị hai bên tiếp tục duy trì trao đổi đoàn các cấp, tăng cường hợp tác giữa các bộ, ngành, địa phương và doanh nghiệp nhằm triển khai các thỏa thuận đã ký giữa hai nước.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ với các nước bạn truyền thống tại khu vực Trung Đông Âu.
Trong đó, Séc là một trong những đối tác ưu tiên.
Quốc hội mong muốn hai bên tiếp tục hợp tác tích cực và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, nhất là tại Liên Hợp Quốc, ASEM, ASEAN EU.
Sáng ngày 10 tháng 6 tại Hà Nội, Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã tổ chức trọng thể lễ tuyên dương điển hình tiên tiến toàn quốc năm 2000.
Đến dự có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị.
Kim Ngân cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và gần 400 đại biểu tiên tiến trong cả nước về dự lễ tuyên dương.
Trăm đại biểu được lựa chọn giới thiệu từ các địa phương, bộ, ban ngành, đoàn thể trung ương là những tấm gương tiêu biểu, những bông hoa tươi thắm trong vườn hoa thi đua yêu nước.
Đại diện cho hàng triệu tập thể cá nhân tiêu biểu xuất sắc trên mọi miền Tổ quốc đang ngày đêm miệt mài nghiên cứu, công tác học tập, lao động sản xuất.
Đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc của thời kỳ mới.
Tại buổi lễ, các đại biểu ba miền đã cùng giao lưu, tôn vinh những đóng góp của các tấm gương điển hình tiên tiến cho phát triển kinh tế xã hội cho cộng đồng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tặng hoa cho các đại biểu tham gia giao lưu.
Ngày 8 tháng 6 tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị đánh giá kết quả thực hiện công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự, an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân thời gian qua.
Xem xét, thống nhất một số chủ trương, nội dung công tác trọng tâm thời gian tới.
Dự hội nghị có các đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu tập trung thảo luận cho ý kiến về những định hướng lớn trong sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2017.
Về thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự, an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang yêu cầu công an các đơn vị, địa phương trong tổ chức.
Sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2017 phải đánh giá đúng thực trạng tình hình, làm rõ những thành tích, kết quả nổi bật đã đạt được.
Đồng thời, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gợi ý những nhiệm vụ trọng tâm mà Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an cần tập trung chỉ đạo thực hiện từ nay đến hết năm 2017.
Chiều ngày 8 tháng 6 tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gặp mặt thân mật nhóm nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam khóa 14.
Tham dự cuộc gặp mặt có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Cùng nhiều đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo các ban, bộ, ngành, cơ quan trung ương.
Bày tỏ vui mừng có dịp gặp gỡ các nữ đại biểu Quốc hội đại diện cho hơn 50 triệu phụ nữ cả nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, tạo điều kiện để phụ nữ phát triển và thúc đẩy bình đẳng giới là quan điểm xuyên suốt của Đảng, Nhà nước ta.
Qua các nhiệm kỳ, Quốc hội Việt Nam luôn có tỷ lệ nữ đại biểu thuộc diện cao so với các nước trong khu vực và trên thế giới.
Chất lượng nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam ngày càng được nâng cao.
Trước những yêu cầu nhiệm vụ của đất nước trong giai đoạn phát triển mới.
Tổng Bí thư mong rằng các nữ đại biểu Quốc hội sẽ tăng cường giao lưu, trao đổi, học hỏi lẫn nhau.
Kinh nghiệm hoạt động Quốc hội, góp phần để Quốc hội ngày càng làm tốt chức năng nhiệm vụ của mình.
Nhận lời mời của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng phu nhân thăm chính thức Nhật Bản.
Và tham dự hội nghị tương lai châu Á lần thứ 23 tại Tokyo từ ngày 4 đến ngày 8 tháng 6.
Trong khuôn khổ 5 ngày của chuyến thăm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham gia 50 sự kiện.
Nổi bật nhất là hội kiến nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản.
Hội đàm với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe, gặp gỡ lãnh đạo các giới chính trị, kinh tế Nhật Bản.
Cùng Thủ tướng Shinzo Abe tham dự và phát biểu khai mạc tại hội nghị xúc tiến đầu tư Việt Nam.
Chiều ngày 6 tháng 6, tại nhà khách quốc gia thủ đô Tokyo, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ đón hội đàm với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Tại buổi hội đàm, hai thủ tướng nhất trí tăng cường sự tin cậy chính trị, duy trì thường xuyên các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao.
Nâng cao hiệu quả các cơ chế đối thoại giữa hai nước.
Hai bên nhất trí tăng cường hợp tác an ninh quốc phòng, nhất trí thúc đẩy kết nối hai nền kinh tế thông qua việc mở rộng hợp tác.
Trong đó có các lĩnh vực đầu tư, thương mại, ODA, nông nghiệp công nghệ cao, lao động.
Nhất trí phối hợp chặt chẽ tổ chức các hoạt động kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Sau hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Shinzo Abe đã chứng kiến các bộ ngành và cơ quan hai nước.
Trao đổi 14 văn kiện ký kết, bao gồm các công hàm trao đổi cho 4 dự án vốn vay ODA trị giá 100,3 tỷ yên, tương đương với 912 triệu USD.
Trước đó vào chiều ngày 5 tháng 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Shinzo Abe đã tới hội nghị xúc tiến đầu tư Việt Nam.
Với sự tham dự của 1.600 đại biểu doanh nghiệp, trong đó có 200 đại biểu doanh nghiệp Việt Nam.
Đây là sự kiện đặc biệt có sự tham dự của thủ tướng hai nước.
Và cũng là hội nghị xúc tiến đầu tư Việt Nam quy mô lớn nhất.
Từ trước đến nay tại Nhật Bản. Tại hội nghị, các doanh nghiệp Nhật Bản đều bày tỏ mong muốn đầu tư, mở rộng sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Cũng trong khuôn khổ hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chứng kiến lễ trao hàng loạt hợp đồng, giấy chứng nhận.
Thỏa thuận hợp tác đầu tư trị giá 22 tỷ USD giữa các bộ, ngành địa phương, doanh nghiệp Việt Nam với các doanh nghiệp Nhật Bản.
Sáng ngày 5 tháng 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu ý kiến mở đầu.
Tại lễ khai mạc Hội nghị Tương lai châu Á lần thứ 23 diễn ra tại thủ.
Đô Tokyo. Dự hội nghị có lãnh đạo cấp cao, đại diện các bộ ngành của nhiều quốc gia châu Á.
Cùng hơn 500 đại biểu từ các tổ chức khu vực và quốc tế, giới học giả, doanh nghiệp Nhật Bản và quốc tế.
Trong phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu bật vai trò động lực tăng trưởng.
Chủ chốt của châu Á đối với quá trình toàn cầu hóa, chỉ ra những thách thức lớn mà châu Á đang đối mặt.
Và đề xuất ba nhóm giải pháp chính gồm duy trì môi trường hòa bình, ổn định trong bối cảnh châu Á.
Đang có những thay đổi mang tính cấu trúc, giải bài toán về mô hình phát triển, thúc đẩy tăng trưởng.
Kinh tế xanh bền vững và bao trùm, tối ưu hóa nguồn lực, phối hợp và phát huy vai trò tích cực.
Của các định chế quốc tế. Ngay sau bài phát biểu, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trực tiếp đối thoại.
Về một số nội dung trong chủ đề của hội nghị, trong đó có vấn đề về vai trò của cộng đồng kinh tế ASEAN AEC.
Thách thức ô nhiễm môi trường đối với Việt Nam, vấn đề đối với phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Sáng ngày 6 tháng 6, tại buổi hội kiến nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản tại Hoàng cung, thủ đô Tokyo.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn tiếp nhận được sự quan tâm, ủng hộ của nhà vua, hoàng hậu và hoàng gia.
Nhật Bản dành cho Việt Nam và quan hệ hợp tác hữu nghị Việt Nam Nhật Bản. Thủ tướng khẳng định chính phủ.
Và nhân dân Việt Nam luôn dành ưu tiên cao cho quan hệ hợp tác với Nhật Bản, sẽ làm hết sức mình đưa quan hệ giữa.
Hai nước phát triển ngày càng mạnh mẽ, toàn diện và sâu rộng hơn nữa, phù hợp với lợi ích của nhân dân.
Hai nước, đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Cùng ngày tại trụ sở Quốc hội Nhật Bản, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến với Chủ tịch.
Thượng viện Nhật Bản Date Chuichi. Tại cuộc hội kiến, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng Quốc hội hai nước.
Cần phát huy vai trò giám sát, đôn đốc chính phủ hai nước triển khai tích cực các thỏa thuận đã ký.
Thủ tướng cũng đề nghị hai bên mở rộng hợp tác giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Sáng ngày 5 tháng 6, tại buổi hội kiến với Chủ tịch Hạ viện Nhật Bản Oshima Tadamori, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đề nghị Hạ viện Nhật Bản quan tâm, thúc đẩy giao lưu, tiếp xúc, trao đổi kinh nghiệm giữa Quốc hội hai nước.
Nhất là trong lĩnh vực xây dựng pháp luật, phát huy vai trò cầu nối của Liên minh nghị sĩ hữu nghị hai nước.
Ngay sau khi đến Osaka, Nhật Bản.
Chiều ngày 7 tháng 6 theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tọa đàm với hơn 30 lãnh đạo các doanh nghiệp.
Tập đoàn lớn vùng Kansai Nhật Bản.
Tại buổi đối thoại, lãnh đạo các doanh nghiệp đã nêu lên các vấn đề quan tâm khi đầu tư vào Việt Nam.
Cũng như mong muốn tìm hiểu các cơ hội đầu tư vào Việt Nam.
Các doanh nghiệp đề nghị Việt Nam hoàn thiện cơ sở hạ tầng hơn nữa để tạo thuận lợi cho hoạt động đầu tư.
Các doanh nghiệp Nhật Bản cũng đã nêu lên các vấn đề về chậm trễ trong giải quyết thủ tục hành chính và một số vấn đề khác.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao năng lực sản xuất kinh doanh, công nghiệp cơ khí, sản xuất thiết bị, công nghiệp phụ trợ và thương mại sầm uất vùng Kansai.
Thủ tướng mong muốn các doanh nghiệp Kansai sớm triển khai các dự án đầu tư vào Việt Nam.
Chiều ngày 6 tháng 6, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt đoàn bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Người có công tiêu biểu của tỉnh Bến Tre nhân dịp đoàn ra thăm Hà Nội.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ mong muốn các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Người có công với cách mạng nắm vững chủ trương, đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Tiếp tục tin tưởng vào thế hệ trẻ đang nỗ lực xây dựng Bến Tre nói riêng.
Đất nước Việt Nam nói chung ngày càng giàu mạnh, mang lại cuộc sống ngày càng ấm no cho nhân dân.
Trong tuần qua, các hoạt động của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14 tiếp tục.
Diễn ra, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về vấn đề an toàn thực phẩm.
việc thực hiện chính sách pháp luật về an toàn thực phẩm giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Đây là lần đầu tiên Quốc hội khóa 14 giám sát tối cao về vấn đề này tại kỳ họp thứ ba.
Quốc hội cũng nghe báo cáo về dự án luật thủy sản, thông qua nghị quyết về chương trình xây dựng luật.
Pháp lệnh năm 2018 và điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2017.
Thảo luận tại hội trường về dự thảo nghị quyết về xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Và dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật các tổ chức tín dụng.
Đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2016.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2017.
Trong tuần qua đã diễn ra sự kiện Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Nhật Bản.
Và tham dự hội nghị tương lai châu Á lần thứ 23.
Nhà báo Chu Hồng Thắng, báo Nhân dân đã có cuộc trao đổi về sự kiện này. Thứ nhất là chuyến thăm đã một lần nữa khẳng định cái sự tin cậy.

và tham dự hội nghị tương lai châu á lần thứ hai mươi ba